Ngay sau khi kết thúc trận đấu, người hâm mộ ở mọi nẻo đường đã đổ về các tuyến phố chính của Hà Nội để ăn mừng chiến thắng.
Đêm nay có lẽ sẽ lại là một đêm không ngủ đối với người hâm mộ. Mời quý vị đến với những hình ảnh ngay sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Ngay lúc này, sau 90 phút kết thúc trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Indonesia trên đất Philippines.
Đội tuyển Việt Nam đã giành huy chương vàng. Đây là chiếc huy chương vàng lịch sử của đội tuyển bóng đá Việt Nam tại SEA Games lần này.
Và đây là không khí mà người dân, tôi tin rằng không phải là chỉ những người dân ở Hà Nội mà tất cả người dân trên cả nước.
Đang đổ xô đến các trung tâm, đến những nơi công cộng để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Ngay sau tiếng còi khai cuộc trận chung kết môn bóng đá nam ở SEA Games 30, mọi nẻo đường ở thủ đô Hà Nội.
Người dân đã đổ về những khu trung tâm, nơi công cộng để ăn mừng tấm huy chương vàng lịch sử của đội tuyển U22 Việt Nam.
Tại SEA Games 30 được tổ chức tại Philippines. Từ người Việt Nam đến người nước ngoài đều hết sức vui mừng.
Trước thành tích mang tính lịch sử của bóng đá Việt Nam tại đấu trường khu vực.
Thanh niên, trẻ em và người già, tất cả đều ra đường mang theo lá cờ Tổ quốc để cùng chia vui với đội tuyển U22 Việt Nam.
Với thành tích này, Việt Nam đã lần đầu tiên giành tấm huy chương vàng.
Xin chúc mừng đội tuyển bóng đá nam U22 Việt Nam, chúc mừng những ngôi sao vàng, những chiến binh mang đến niềm tự hào.
Cho thể thao Việt Nam nói chung, bóng đá Việt Nam nói riêng và những cô gái vàng của bóng đá Việt Nam.
Bóng đá Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, giành huy chương vàng môn bóng đá cho thể thao Việt Nam.